hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Có mùi tanh đặc trưng nên trong quá trình làm cũng như thành phẩm đã khô, khá thu hút ruồi muỗi.
Tuy nhiên, theo ghi nhận của chúng tôi, tại nhiều khu chợ bán cá khô, ruồi không hề xuất hiện.
Tại một chợ hải sản Nam Định, khu bán hàng tươi, ruồi nhặng bâu đầy.
Trong khi đó tại khu hàng khô, thật kỳ lạ, không hề có bóng dáng của một con ruồi.
Nói thật với em thì là đấy mà nói bây giờ là tươi à. Bảo với cái nỉ đấy nữa. Cái nỉ đấy nữa. Nhiều ruồi lắm. Làm gì? Làm gì ở đây nó có con ruồi được cô? Em trường này.

Tiếp tục khảo sát tại chợ Đồng Xuân, Hà Nội, nơi chuyên bán buôn các loại cá khô cho đầu mối các chợ dân sinh.
Chúng tôi cũng ghi nhận được các trường hợp tương tự.
Các sạp hàng gần như không có ruồi đậu.
Khi được hỏi tại sao cá miền Nam không có ruồi.
Người bán hàng giải thích vì cá miền Nam đã hấp chín trước khi sấy khô.
Các chuyên gia khẳng định hấp chín không phải cách hữu hiệu để đuổi ruồi.
Nếu cá khô không có ruồi đậu, nhiều khả năng người bán đã dùng thuốc diệt ruồi.
Và các chuyên gia cũng khẳng định không có cách diệt và đuổi ruồi trong món cá khô nào mà lại an toàn cả.
Dùng bất cứ chất gì để diệt ruồi, dù ít hay nhiều cũng có khả năng ảnh hưởng đến người sử dụng. Con đường chặn là con đường rất tốt, chứ không phải con đường cho cái gì vào để cho nó con trùng nó không vào không đúng. Bởi vì cái đó cho kiểu gì chăng nữa thì đều gây độc hết. Dù.
Chúng ta nói là an toàn vẫn gây độc.
Đến bây giờ thì nói rằng là làm bất cứ một cái gì mà cái đất bất cái sản phẩm gì mà cho vào.
Thì đều mọi người dân, đều người sản xuất đều phải tìm hiểu xem là cái đó có được phép hay không.
Nếu không được phép thì không được dùng, mà nếu được phép thì được dùng.
Trên thực tế, rất nhiều đơn vị sản xuất cá khô đã sử dụng những hóa chất độc hại để đuổi ruồi và côn trùng.
đầu năm hai nghìn mười ba
Ở Thanh Hóa phát hiện cá nục khô có chứa trichlorfon, lưu huỳnh.
Cơ quan chức năng cũng đã tiêu hủy 1.034 kg khô cá nhiễm trichlorfon của cơ quan sản xuất.
Của cơ sở sản xuất cá khô tại khóm Xuân Hòa, thị trấn Tịnh Biên, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Cá khô của các hộ sản xuất ở ấp An Thái, xã Hòa Bình.
Huyện Chợ Mới cũng bị phát hiện nhiễm trichlorfon.
Trichlorfon là một hóa chất bảo vệ thực vật.
Gốc lân hữu cơ đã bị Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn cấm sử dụng trong sản xuất kinh doanh thủy sản từ ngày 17 tháng 3 năm 2009.
Tuy nhiên, hiện nay để mua Trichlorfon không hề khó khăn, chỉ cần vài cú click chuột đã có thể mua ngay Trichlorfon.
Liệu hóa chất chết người này có đang tiếp tục được sử dụng để tẩm ướp cá khô hay không?
Trong chương trình tiếp theo, chúng tôi sẽ tiếp tục cung cấp tới quý vị các thông tin về hóa chất cực độc diệt ruồi, kiến, côn trùng có trong cá khô.
Cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình. Xin chào và hẹn gặp lại.